Tại buổi tham quan thực tế một số mô hình sản xuất cà phê bền vững tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đánh giá cao sự năng động.
Sáng tạo của nông dân và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk trong việc ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật.
Vào sản xuất, tái canh và nâng cao chất lượng sản phẩm cà phê xuất khẩu.
Đồng chí cũng cho rằng để phát triển ngành hàng cà phê gắn với tái cơ cấu nông nghiệp.
Tỉnh Đắk Lắk cần nhân rộng các mô hình sản xuất hiệu quả, chất lượng cao ra diện rộng hơn nữa.
Đồng thời chú trọng liên kết trong sản xuất nông nghiệp nhằm tìm thị trường tiêu thụ ổn định.
Và nâng cao giá trị cà phê nói riêng và các sản phẩm nông sản của tỉnh nói chung.